Indonesia chứng kiến sự trỗi dậy của các nhóm vũ trang mà phần lớn bị ảnh hưởng bởi thông tin tuyên truyền từ IS. Indonesia công bố kế hoạch trên trong bối cảnh xuất hiện nhiều quan ngại các tay súng IS tìm cách gây dựng mạng lưới khủng bố tại khu vực Đông Nam Á sau các thất bại tại chiến trường Iraq và Syria.
Phát biểu với báo giới, Giám đốc cơ quan cảnh sát quốc gia Tito Karnavian khẳng định quyết tâm chống khủng bố của Indonesia, quốc gia có cộng đồng người Hồi giáo lớn nhất thế giới.
Ông cho biết thêm số nhân sự nói trên sẽ được triển khai tới các địa phương nơi ẩn náu của các tay súng thề trung thành với IS.
Trong vài năm gần đây.
Indonesia chứng kiến sự trỗi dậy của các nhóm vũ trang mà phần lớn bị ảnh hưởng bởi thông tin tuyên truyền từ IS.
Hàng trăm người Indonesia được cho là đã tới Syri, gia nhập IS, tổ chức chủ mưu hàng loạt các vụ khủng bố trên toàn thế giới trong vài năm qua.
Giới chức nước này quan ngại sự trở về từ chiến trường Trung Đông của các tay súng từng cầm súng cho IS.
Bao gồm cả các đối tượng thiện chiến, có thể có tác động lớn tới các nhóm vũ trang ở quốc gia Đông Nam Á này.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Ấn Độ Ravish Kumar thông báo.
Trong cuộc hội đàm ở thủ đô Bangkok, Ngoại trưởng Ấn Độ Sushma Swaraj và người đồng cấp Thái Lan.
Đã thảo luận một loạt vấn đề về kết nối an ninh và hợp tác văn hóa nhằm thúc đẩy quan hệ song phương.
Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho biết tất cả các khía cạnh của quan hệ song phương.
Được hai bên thảo luận với trọng tâm là các mối quan hệ chính trị, quốc phòng và kinh tế.
Ngoài ra, cách thức Ấn Độ tăng cường can dự với Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Cũng là một nội dung trong chuyến thăm vì Thái Lan sẽ nắm vai trò là nước điều phối viên.
Cho quan hệ Ấn Độ ASEAN từ giữa năm hai nghìn.
Sau Thái Lan, Ngoại trưởng Ấn Độ Sushma Swaraj cũng tới thăm Indonesia và Singapore.
Chuyến công du này nhằm thúc đẩy hơn nữa quan hệ Ấn Độ với các nước Đông Nam Á.
Theo khuôn khổ chính sách hành động hướng đông của New Delhi.
Cũng theo Bộ Ngoại giao Ấn Độ.
Chuyến thăm còn là dịp để bà chia sẻ thông tin liên quan về hội nghị cấp cao ASEAN Ấn Độ sắp tới.
Kỷ niệm 25 năm ngày thiết lập quan hệ đối tác đối thoại giữa hai bên.
Cùng ngày tại Hà Nội, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Có buổi hội đàm với Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Lào.
Khăm Phan Xích Thị Đàm Pha đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại hội đàm, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh.
Trong những năm qua, Tòa án nhân dân hai nước đã có nhiều hoạt động hợp tác.
Như trao đổi các đoàn cấp cao, hỗ trợ đào tạo thẩm phán.
Cử nhiều đoàn cán bộ sang thăm và làm việc, chia sẻ kinh nghiệm xét xử.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình mong muốn.
Tòa án hai nước, đặc biệt là tòa án cấp tỉnh.
Tiếp tục duy trì các hoạt động trao đổi các đoàn công tác.
Các tọa đàm nhằm trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm xét xử.
Tăng cường quan hệ hợp tác hữu nghị song phương.
Nhân dịp này, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Trao huân chương độc lập hạng nhất tặng Tòa án Nhân dân tối cao Lào.
Trao huân chương độc lập hạng nhì, hạng ba tặng các lãnh đạo Tòa án Nhân dân tối cao Lào.
Trao bằng khen của Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam.
Tặng một số đơn vị thuộc Tòa án Nhân dân Lào.
Ngày 2 tháng 1 năm 2018 tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Lần đầu tiên diễn ra một live show nghệ thuật bài tròi.
Đây là live show bài tròi đầu tiên được tổ chức ở nước ta từ trước đến nay.
Bởi Lê Việt, một nghệ sĩ gạo cội và nổi danh trong môn nghệ thuật truyền thống này.
Khán giả sẽ được giới thiệu đôi nét về việc bài chòi miền Trung.
Được công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Được tham quan mô hình chơi bài tròi truyền thống.
Cũng như thưởng thức những thể khác nhau của loại hình này như hô câu thai.
Bài chòi kể, bài chòi lớp.
Buổi biểu diễn nghệ thuật này cũng góp phần đưa bài chòi đến với công chúng sâu rộng hơn.
Thưa quý vị, khi lực lượng lao động trẻ dồi dào và có hiểu biết về kỹ thuật số.
Ở Đông Nam Á đang ngày một tăng lên.
Đã tạo ra một thách thức đáng kể cho các doanh nghiệp công nghệ thông tin của ASEAN.
Trong việc tìm kiếm cách thức mở rộng, nâng cao và phát triển môi trường làm việc kỹ thuật số.
Song song, đồng thời với mục tiêu đáp ứng các nhu cầu kinh doanh.
Để đạt được mục tiêu đó thì ngoài quyết tâm của các doanh nghiệp công nghệ thông tin khu vực ASEAN.
Trong đó có Việt Nam, rất cần sự quan tâm hỗ trợ của chính phủ.
Và các bộ ngành liên quan với những chính sách phù hợp.
ASEAN là nơi có dân số lớn thứ ba trên thế giới.
Với 40% dân số dưới 30 tuổi, có trình độ giáo dục và đa dạng của khu vực Đông Nam Á.
Hiện có tới 35% người dân các quốc gia ASEAN sử dụng điện thoại thông minh.
Các quốc gia ASEAN cũng đang tích cực.
Đầu tư phát triển công nghệ thông tin và truyền thông với kỹ thuật hiện đại.
Khi dân số trẻ và hiểu biết về kỹ thuật số ở Đông Nam Á tham gia lực lượng lao động.
Họ mong muốn có quyền truy cập vào ứng dụng từ mọi nơi và từ bất kỳ thiết bị nào.
Cũng như để tận hưởng trải nghiệm người dùng chất lượng cao, đặc biệt là trong công việc.
Nhân viên văn phòng ngày nay cần được kết nối với các doanh nghiệp và nhân viên.
Thông qua một lớp công nghệ phức tạp như internet, email.
Lưu trữ điện toán đám mây, máy tính để bàn, điện thoại hoặc VoIP và các máy tính lớn.
Trước nhu cầu này, các công ty về công nghệ thông tin tại các nước ASEAN phải đối mặt với một thách thức đáng kể.
Đó là tìm kiếm cách thức bảo đảm khả năng truy cập linh hoạt vào các ứng dụng và nội dung trên mạng.
Công ty mà nhân viên của họ ngày càng đòi hỏi, đồng thời đáp ứng nhu cầu kinh doanh song song.
Với việc bảo đảm mức độ cao nhất về an ninh, kiểm soát và tuân thủ.
Để thành công nơi làm việc kỹ thuật số.
Think of it also as about the machines we talk. Yêu cầu một lớp công nghệ được thiết kế xung quanh các chiến lược kinh doanh.
Cũng như tập trung vào các nhu cầu của nhân viên, bảo đảm đáp ứng những gì họ cần để đạt được mức độ hiệu quả và năng suất tối ưu.
Điều đó tạo nên những thách thức cho các công ty về công nghệ thông tin tại các nước ASEAN.
Tuy vậy, cũng không còn cách nào khác, họ buộc phải tiến lên, bởi đây là xu thế phát triển của toàn cầu.
Hiện tại nhiều công ty tại các nước ASEAN.
Đang phải thiết kế lại cách thức làm việc để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng cao.
Cũng như những kỳ vọng của công nghệ tiêu dùng đối với lực lượng lao động của họ.
Đổi lại, điều này giúp các doanh nghiệp phản ứng nhanh nhạy với nhu cầu của khách hàng và thị trường.
Đồng thời duy trì mức độ bảo mật cao, kiểm soát quy trình và đáp ứng các yêu cầu về quy định.
Điều này lý giải cho sự xuất hiện của khái niệm về không gian làm việc.
Một yếu tố then chốt của nơi làm việc kỹ thuật số.
Không gian làm việc là về quản lý tất cả những gì người dùng cần để thực hiện công việc của mình hiệu quả.
Từ bất kỳ vị trí nào, bất kỳ lúc nào và từ bất kỳ thiết bị nào.
Tóm lại, mỗi vai trò của nhân viên có những yêu cầu khác nhau về phần mềm, dữ liệu, nội dung.
Và các thiết bị cần được cung cấp để hỗ trợ tối ưu cho ngày làm việc của họ.
Một không gian làm việc năng động, hấp dẫn được cho rằng sẽ mang lại lợi ích đáng kể.
Trong khi đó tại Việt Nam, các đơn vị đồng hành cùng Internet Việt Nam từ những ngày đầu tiên.
cũng đã thường gặp
Xuyên thông qua nhiều buổi tọa đàm và thảo luận chuyên đề.
Nhằm chia sẻ, thảo luận về cơ hội và thách thức của doanh nghiệp Internet Việt Nam.
Trong thời kỳ hội nhập nền kinh tế số thế giới.
Trong 20 năm qua, với sự định hướng của nhà nước.
Cùng sự đầu tư bài bản của các doanh nghiệp làm hạ tầng.
Việt Nam đang sở hữu một hạ tầng viễn thông, internet tốc độ ổn định.
Với chi phí phù hợp, phổ cập rộng khắp, bắt kịp thế giới về mặt công nghệ và quy chuẩn.
Như 3G, 4G, cáp quang.
Ngành công nghiệp, dịch vụ giá trị gia tăng Internet và nội dung số Việt Nam.
Đã có những phát triển và thành tựu đáng ghi nhận trên các lĩnh vực giải trí.
Truyền thông báo chí, quảng cáo, thương mại điện tử, thanh toán.
Doanh thu toàn ngành luôn đạt khoảng 1 tỷ đô la một năm.
Và các doanh nghiệp Việt Nam chiếm 50% thị phần.
Việt Nam cũng có nhiều công ty lớn làm chủ được công nghệ.
Tôi cho rằng hiện nay là nhiều doanh nghiệp đã tham gia cái nền kinh tế số.
Không những với cho thị trường trong nước mà cả cho thị trường nước ngoài.
Nhiều doanh nghiệp công nghệ thông tin lẳng lặng làm ăn với nước ngoài.
Và thu cũng rất là khá, nhưng mà người ta vẫn làm một cách lặng lẽ.
Nhưng tôi tin rằng là cái đặc điểm của Việt Nam là cái sức mạnh về mặt trí tuệ.
Chúng ta cũng ngang hàng với các nước, không nên nói thông minh hơn.
Bản thân cái ngành nghề nó là công nghiệp trí tuệ.
Nó không cần vật liệu linh kiện, nó không cần những cái năng lượng.
Nó không cần những cái yếu tố gì nhiều, cần gọi là công nghệ phụ trợ gì nhiều.
Thì nó phản hóa cái cơ hội.
Cho các doanh nghiệp và các người trẻ của Việt Nam.
Người ta hoàn toàn bình đẳng với thế giới khi dùng máy tính và kết nối với internet.
Đấy là một cái cơ hội rất tốt cho các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, do đặc thù của ngành nội dung số là làm ra cái mới.
Chưa có tiền lệ trong quá khứ nên trong quá trình phát triển còn tồn tại nhiều bất cập.
Như vấn đề cấp phép, cạnh tranh xuyên biên giới với các gã khổng lồ của ngành công nghệ thế giới.
Như Google, Facebook hay những rào cản liên quan đến thuế, chính sách quản lý.
Vai trò nhà nước rất quan trọng.
Bởi vì nếu như không có vai trò nhà nước thì tất nhiên là mọi thứ cũng sẽ tiến hóa theo cái xu hướng chung.
Nhưng có vai trò nhà nước ấy, thì nó sẽ tạo ra một sự tiến hóa vượt bậc.
Và trong đó thì nhà nước tạo ra một môi trường pháp lý cho đời sống kinh tế xã hội.
Một môi trường kinh doanh cho doanh nghiệp để có động lực cho cái sự phát triển.
Theo các chuyên gia, có một thực tế là Internet Việt Nam và thế giới.
khó phát triển
Không có ranh giới ở bất cứ thời kỳ nào.
Vì thế cần phải có một sân chơi chung cho tất cả các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Để xây dựng được những thương hiệu quốc gia của ngành nội dung số Việt Nam.
Thì ngoài quyết tâm của chính doanh nghiệp, rất cần sự vào cuộc của chính phủ, các bộ ngành liên quan.
Đặc biệt là cần những chính sách phù hợp để giúp các doanh nghiệp Việt có thể cạnh tranh sòng phẳng với doanh nghiệp ngoại ngay trên sân nhà.
Tận dụng tối đa thế mạnh về thổ nhưỡng, không sử dụng hóa chất và thu hái đúng quy trình.
Để có chất lượng cao nhất.
Đó là chiến lược và là bí quyết giúp cây cà phê của Lào ngày càng có tên tuổi trên thị trường khu vực và thế giới trong những năm gần đây.
Xin mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi đến với cao nguyên Boloven, tỉnh Champasak.
Nơi hiện chiếm tới 70% diện tích trồng cây cà phê tại Lào.
Để cùng hiểu rõ hơn về bí quyết nâng cao chất lượng cà phê của nước bạn Lào.
Đây là một trong nhiều dự án trồng cà phê sạch do các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư tại cao nguyên Boloven.
Một khu vực có tính chất địa lý, khí hậu và thổ nhưỡng tương tự như Đà Lạt của Việt Nam tại tỉnh Champasak, Nam Lào.
Với những chính sách tập trung phát triển những cây trồng phù hợp với thổ nhưỡng.
Tỉnh Champasak không những khuyến khích người dân địa phương trồng cà phê mà còn kêu gọi các công ty nước ngoài đầu tư trồng cà phê tại tỉnh.
Nhờ vậy, trong những năm gần đây, cà phê đã trở thành mặt hàng xuất khẩu chủ lực của tỉnh.
Chúng tôi luôn khuyến khích người sản xuất cà phê phải nâng cao chất lượng, đáp ứng với yêu cầu của thị trường nhập khẩu.
Để làm được điều đó, ngoài thế mạnh đất đai màu mỡ phù hợp với cây cà phê, chúng tôi yêu cầu người trồng không sử dụng hóa chất và thu hái đúng quy trình. Đây là chiến lược phát triển cà phê của chúng tôi.
Xuất thân từ Đà Lạt và sang cao nguyên Boloven làm việc cho các công ty trồng cà phê từ năm 2006, anh Nguyễn Xuân Bình cho biết.
Ngoài thế mạnh về thổ nhưỡng, về chất đất có độ mùn cao đã giúp cây cà phê sinh trưởng tốt.
Chất lượng cà phê của Boloven được đánh giá cao là vì người dân sử dụng chủ yếu phân chuồng, phân hữu cơ để bón và tuân thủ nghiêm ngặt quy định thu hái.
Thì thu hoạch ở đây là người ta hái toàn quả chín, lựa toàn quả chín là người ta hái.
Quá trình bảo quản xay phơi tốt hơn.
Là những người nông dân ở các tỉnh lân cận, nhiều năm nay cứ tới vụ thu hoạch cà phê hàng năm, những nông dân này lại đổ về cao nguyên Boloven để tham gia thu hái cà phê.
Với diện tích trồng cà phê trên 50.000 hectare, tỉnh Champasak hiện chiếm tới 70% diện tích trồng cà phê của Lào.
Trong đó có 45.000 hectare đang cho thu hoạch với năng suất trung bình hàng năm đạt khoảng 430.000 tấn.
Theo Hiệp hội Cà phê Lào, cà phê của nước này hiện có mặt ở nhiều nước trên thế giới, kể cả những thị trường khó tính như Pháp, Italia, Đức, Thụy Điển, Mỹ và Nhật Bản.
Dự kiến kim ngạch xuất khẩu cà phê của Lào trong năm 2018 sẽ đạt khoảng 112 triệu đô la, tăng 3% so với năm trước.
Không chú trọng tới số lượng mà chỉ chú trọng tới chất lượng, đặc biệt khi thu hái chỉ chọn những quả chín đủ tiêu chuẩn.
Đây chính là một trong những bí quyết giúp cà phê Lào luôn thơm, ngon và đạt tiêu chuẩn cao hơn trên thị trường thế giới.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.